Bộ Y tế cho biết tính từ 12 h 30 phút ngày hôm nay đến 18 h có 264 ca mắc mới.
tức là từ bệnh nhân mười bảy ba trăm mười ba đến mười bảy năm trăm bảy mươi sáu
Trong đó thì có 18 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 246 ca lây nhiễm trong nước.
Ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh 12 ca, An Giang 3 ca, Đà Nẵng 2 ca, Hà Nội 1 ca.
Ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 152 ca, Bình Dương 42 ca, Tiền Giang 22 ca, Quảng Ngãi 9 ca.
Phú Yên 8 ca, An Giang 5 ca, Đà Nẵng 3 ca, Hà Tĩnh 2 ca, Bắc Ninh 2 ca, Bắc Giang 1 ca.
Trong đó thì 189 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, trong ngày 1 tháng 7 thì Việt Nam ghi nhận thêm 713 ca mắc mới.
Tính đến 18 h ngày 1 tháng 7 thì Việt Nam có tổng cộng 15.758 ca ghi nhận trong nước.